Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Chủ tịch Hội đồng Tư vấn Chính sách Tài chính Tiền tệ Quốc gia đã chủ trì phiên họp quý 3 năm hai nghìn hai mươi.
Nghe báo cáo liên quan tới các chính sách tài chính tiền tệ, thương mại của quốc gia trong 9 tháng năm hai nghìn hai mươi.
Đồng thời đề xuất định hướng giải pháp điều hành các chính sách vĩ mô từ nay đến cuối năm.
Dự kiến cho năm 2020 và tham vấn các chính sách tài chính tiền tệ thương mại tới chính phủ.
Các thành viên hội đồng đánh giá cao sự điều hành chính sách tiền tệ đạt kết quả tích cực trong bối cảnh rủi ro gia tăng.
Tỷ giá và thị trường ngoại tệ trong nước vẫn duy trì ổn định.
Tuy nhiên, các thành viên hội đồng đều lưu ý về năng lực hấp thụ vốn của nền kinh tế còn thấp.
Vì những vướng mắc về thể chế, trong đó có việc chậm trễ trong phân bổ và giải ngân vốn đầu tư công.
Cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, các vướng mắc trong đầu tư tư nhân, thực hiện các hợp đồng công tư.
Nếu không gỡ được các nút thắt này thì sẽ khó bảo đảm cho tăng trưởng cao hơn mà còn ảnh hưởng tới suy giảm tăng trưởng trong thời gian tới.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho rằng đây là những khuyến cáo quan trọng cho Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Tiếp tục điều hành kinh tế xã hội trong những tháng cuối năm và tạo nền tảng vững chắc cho thực hiện các nhiệm vụ của năm 2020.
Tới đây, chính phủ sẽ đẩy nhanh thực hiện đề án kinh tế chia sẻ để gia tăng giá trị cho nền kinh tế và tăng trưởng.
Bảo đảm thị trường bất động sản hoạt động bình thường, thúc đẩy giải ngân đầu tư công.